Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp nhận Nguyễn Thị Thu Phương.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế hay được gọi là công ty AIC.
Là đối tượng liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Đã về nước đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương.
Và các bị can khác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án.
Đối tượng bỏ trốn khác trong các vụ án vụ việc liên quan đến công ty AIC trực tiếp.
Hoặc thông qua gia đình, người thân, các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Để liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đầu thú hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống.
Giá cây xanh để đưa vào hồ sơ dự toán quyết toán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Hơn 34,7 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội bị tuyên 18 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cộng với 12 năm tù.
Của ba bản án trước đó, tổng hợp hình phạt đối với ông Trung là 13 năm 6 tháng tù.
Hai bị cáo Vũ Kiên Trung là cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công viên cây xanh Hà Nội và Bùi Văn Mận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phát triển sinh thái xanh, lần lượt lĩnh án 6 năm tù và 7 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hai bị cáo còn lại bị tuyên án từ 24 tháng tù treo đến 8 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo thuộc công ty cây xanh và công ty sinh thái xanh liên đới.
Bồi thường hơn 34 tỷ đồng cho Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trương Văn Phàn, Trần Lê Lam Khang, Nguyễn Văn Vũ Linh, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Quốc Tây.
Cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày hai tháng 7, Phàn và Khang sau khi đi nhậu về.
Nghe tin Gia Huy bị người khác chém gây thương tích nên đã về nhà lấy dao tự chế, cây chĩa ba.
Rồi rủ thêm Linh và Tây đi tìm đối thủ trả thù cho Gia Huy.
Khi nhóm của Tây đi đến khu vực ấp Họa Hạ, xã Kiến An thì cả nhóm đứng chờ để chặn đối phương chém trả thù.
Thấy Nguyễn Văn Quốc Huy và Trần Trọng Duy cùng chú tệ xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tưởng là các đối tượng.
Đã chém ra Huy nên nhóm của Tây chặn lại, dùng hung khí mang theo chém gây thương tích cho Huy và Duy.
Vào ngày hôm nay, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan điều tra.
Làm rõ vụ người đàn ông tử vong bất thường trên vỉa hè đường Lý Thường Kiệt.
Vào khoảng 6 giờ cùng ngày, người dân phát hiện người đàn ông khoảng 30 tuổi nằm bất động trên vỉa hè đường Lý Thường Kiệt.
Thuộc phường 14 quận 10. Kiểm tra thì thấy người đàn ông đã tử vong trong tình trạng một tay ôm ngực.
Người có vết bầm, cơ thể dính máu.
Nghi người đàn ông bị đánh dẫn đến tử vong.
Người dân đã báo cơ quan công an. Nhận được tin báo, công an có mặt phong tỏa hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra, thu thập dấu vết, đồng thời lấy lời khai những người dân xung quanh để làm rõ vụ việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt y án sơ thẩm đối với 8 bị cáo cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tổng cộng 48 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Bị hại trong vụ án này là Lê Hoàng Kiên, chú.
Theo bản án sơ thẩm thì Nguyễn Thị Nghĩa và cho Lê Hoàng Kiên vay tiền và nhiều lần không đòi được.
Nhận lời thuê của Nghĩa, Nguyễn Văn Khang cùng với Lê Trí Thiện, Lê Vĩ Khang, Nguyễn Quốc Khánh.
Huỳnh Quốc Toản và Lê Văn Vẽ đã cùng với Nghĩa và Nguyễn Thị Thúy An là em ruột của Nghĩa.
Mang hung khí hai lần đi đến nhà Kiên đập phá tài sản, buộc anh Kiên ký giấy nợ.
Và dùng hung khí đe dọa cướp hai chiếc điện thoại di động cùng một sợi dây chuyền.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác toàn bộ kháng cáo của 8 bị cáo.
Tuyên phạt Nguyễn Thị Nghĩa là chủ mưu trong vụ án 8 năm tù.
Nguyễn Văn Khang, Huỳnh Quốc Toản và Nguyễn Thị Thúy An, mỗi bị cáo 7 năm tù.
Các bị cáo Lê Văn Vẽ, Nguyễn Quốc Khánh, Lê Trí Thiện mỗi người 5 năm tù.
Và bị cáo Lê Vĩ Khang 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngay sau phiên khai mạc Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần thứ tư.
Nhiệm kỳ khóa 15. Vào sáng nay, hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách.
Đã cho ý kiến vào dự án luật căn cước.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện cơ quan soạn thảo phát biểu tiếp thu, giải trình ý kiến đại biểu.
Tại phiên thảo luận liên quan đến tên gọi của dự thảo luật.
Đa số ý kiến đại biểu Quốc hội nhất trí với tên gọi của luật là luật căn cước.
Vì tên gọi này phù hợp với phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng quy định trong dự thảo luật.
Gồm cả công dân Việt Nam và người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Người này vẫn theo báo cáo của Bộ Công an, hầu hết là các đối tượng yếu thế.
Dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, người nghèo, không nghề nghiệp, không nhà cửa.
Không cả quốc tịch do chưa xác định được quốc tịch.
Trong rất nhiều cái không đó, nếu không có cả căn cước.
Thứ giấy tờ tùy thân tối thiểu chứng minh về nhân thân, lai lịch.
Đặc điểm nhân dạng thì họ hoàn toàn sẽ là những người đứng bên lề xã hội.
Khi những người yếu thế không được hưởng chế độ an sinh.
Không nhận được sự giúp đỡ của cộng đồng thì rất nhiều hệ lụy sẽ xảy ra.
Nếu con số 31.000 người này được cấp căn cước, được cơ quan chức năng sẽ quản lý tốt hơn và các cá nhân.
Và cá nhân tôi thì tin rằng cuộc sống của họ sẽ dần ổn định hơn do có giấy tờ hợp pháp.
Để tham gia nhiều hoạt động xã hội và được hưởng những cái chế độ an sinh phù hợp.
Có một số đại biểu cho rằng là nếu mà đổi thẻ lại như vậy.
Thì là tốn kém và ngân sách rất lớn.
Tuy nhiên thì dự thảo trong quy định là không nhất thiết gì những người đã được thẻ căn cước công dân.
Mà đã có gắn chip rồi là phải đổi thẻ.
Ai có nhu cầu thì đổi, không có nhu cầu thì thôi.
Cũng vẫn sử dụng bình thường như là sẽ thẻ căn cước cấp sau này.
Cho nên cái việc này về tốn kém chi phí ngân sách thì theo tôi thì nó cũng không phải tốn kém.
Quan trọng là cái dữ liệu gốc, là cái dữ liệu cơ sở dữ liệu quốc gia chúng ta lưu trữ.
Còn thẻ căn cước là mang tính chất định danh.
Và nó thể hiện về mặt hình thức thôi.
Cho nên tôi cho rằng là dù là thẻ căn cước hay thẻ căn cước công dân.
Nó không quan trọng bằng cái việc cái dữ liệu quốc gia gốc.
Ví dụ như người gốc Việt Nam, chúng ta trong dữ liệu gốc chúng ta ghi về phần quốc tịch.
Chúng ta ghi là chưa xác định quốc tịch thôi.
Còn khi chúng ta quét thẻ ra thì dù có thể sử dụng là thẻ căn cước.
Nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái việc mà căn cước công dân như cũ.
Cho nên cá nhân tôi đồng ý là sử dụng là thẻ căn cước.
Thay mặt cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra.
Phát biểu làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đến nay, dự thảo luật căn cước đã cơ bản thỏa mãn các yêu cầu của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quán triệt thể chế hóa khá đầy đủ.
Toàn diện các quan điểm chủ trương của Đảng.
Nhất là chủ trương chuyển đổi số, xây dựng công dân số, xã hội số.
Đã bám sát các chính sách lớn, đánh giá đầy đủ đối tượng tác động.
Đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp, đồng bộ hệ thống pháp luật. Về cái tên gọi của luật thì cho đến nay chúng tôi thấy rằng là đa số ý kiến của các quý vị đại biểu Quốc hội cũng đã thấy rằng cái tên gọi luật căn cước nó đảm bảo cái tính khoa học, cái tính phổ biến, phù hợp với thông lệ quốc tế, mang cái tính bao trùm toàn diện, nó phù hợp với cái sự thay đổi trong cái phạm vi điều chỉnh cũng như là đối tượng.
Dụng của dự thảo luật hiện nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục tiếp thu.
Và giải trình thấu đáo các cái vấn đề mà các đại biểu Quốc hội nêu lên.
Và đảm bảo các cái điều kiện để trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 15 thông qua dự án luật này.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội.
Hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến vào dự án luật lực lượng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Qua thảo luận, nhiều ý kiến.
Đại biểu cho rằng việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết trong bối cảnh.
Trước những ảnh hưởng do hệ quả của sự phát triển kinh tế xã hội.
Yêu cầu về công tác bảo vệ an ninh trật tự ngày càng tăng lên.
Đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Nhấn mạnh hiện nay khối lượng công việc đang được giao.
Và sắp tới sẽ được giao cho lực lượng công an xã chính quy là khá lớn.
Đại biểu Nguyễn Thị Việt Nga đoàn Hải Dương cho rằng.
Việc xây dựng được một lực lượng được bồi dưỡng huấn luyện bài bản.
Nhằm hỗ trợ công an cấp xã thực hiện một số nhiệm vụ được giao.
Thì sẽ góp phần san sẻ áp lực với lực lượng này.
Qua đó nâng cao chất lượng công tác quan xuyến địa bàn.
Sâu sát nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Thực tế tại cấp cơ sở thì chúng ta vẫn đang có một số lực lượng.
Hưởng hỗ trợ hàng tháng để thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự.
Đó là bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách.
Tuy nhiên, có thể thấy các lực lượng này hiện nay hoạt động không thống nhất.
Nhiều đầu mối theo dõi, chỉ đạo, nhiều nhiệm vụ có sự mâu thuẫn chồng chéo.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả hoạt động đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở hiện nay, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công tác bồi dưỡng, huấn luyện.
Thực hiện các nhiệm vụ được giao thì cần phải thống nhất đầu mối.
Kiện toàn lực lượng với những tiêu chuẩn yêu cầu cụ thể cần thiết.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cũng lưu ý cần quy định rõ hơn.
Về nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nếu như quy định là tổ trưởng phải chịu trách nhiệm, trong khi đó.
Chúng ta không có một cái điều khoản nào trong cái phạm vi để giao cái nhiệm vụ.
Tức là phân vai, tổ trưởng phải chịu trách nhiệm và tổ trưởng được làm.
Những cái gì, chỉ đạo những cái gì mà hiện nay đang giao là công an xã phải chỉ đạo.
Làm tất. Thế trường hợp thực tế hiện nay ví dụ như là đi phòng.
Chữa cháy rồi là cứu hộ cứu nạn mà công an xã làm sao.
Dàn trải hết được các cái điểm thì giao cho đồng chí tổ trưởng này đi.
Mà không có công an thì không chỉ đạo được. Thì trong cái điều khoản này.
Theo tôi là nên có một cái quy định ở trong cái giới hạn nhất định.
Để đồng chí tổ trưởng này được điều hành. Khi mà có hành vi như các đại biểu.
Trước đây là nói có hành vi vi phạm xảy ra trên địa bàn thì cái việc mà.
Các đối tượng chống đối, trấn áp lực lượng chống đối để chờ lực lượng.
Công an xử lý thì đây là một quá trình mà ở các địa bàn miền núi thì rất là xa.
Báo cáo các đồng chí như thế, đi hàng 57 cây số mới xuống được thôn.
Thì đây là một vấn đề đặt ra.
Giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu nêu, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, dự thảo.
Lần này đã được tiếp thu và giải trình đầy đủ, thấu đáo, kịp thời các ý kiến.
Của đại biểu Quốc hội tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15, kết luận của.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 25 vừa qua và ý kiến chỉ đạo.
Của Chủ tịch Quốc hội.
Dự thảo lần này chúng tôi thấy rằng đã được chỉnh lý theo quan điểm.
Xuyên suốt là thống nhất và xuyên suốt là lực lượng tham gia bảo vệ.
An ninh trật tự cơ sở là lực lượng do chính quyền thành lập trên cơ sở.
Tự nguyện của người dân.
Để hỗ trợ lực lượng công an cấp xã thực hiện nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự ở cơ sở và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ.
An ninh Tổ quốc.
Lực lượng này được đặt dưới sự lãnh đạo trực tiếp toàn diện của cấp.
Ủy, Đảng cơ sở, sự điều hành của chính quyền cấp xã, sự tham mưu.
Và quản lý của công an xã.
Lực lượng này được đảm bảo kinh phí và trang bị cơ sở vật chất do.
Ngân sách nhà nước đảm bảo và các nguồn tài chính được huy động.
Hợp pháp khác theo quy định của pháp luật.
Về các nội dung còn băn khoăn, các ý kiến đề nghị cân nhắc bổ sung.
hoặc đề xuất mới tại hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách lần này.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết các cơ quan sẽ nghiêm túc tiếp thu và sẽ có.
Báo cáo chính phủ để có sự giải trình, tiếp thu và điều chỉnh hợp lý trong dự thảo luật.
Để bảo đảm điều kiện trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 thông qua.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban đánh giá tình hình.
Kết quả công tác tháng 8 năm 2023, triển khai các nhiệm vụ trọng tâm công tác.
Tháng 9 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an.
Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí.
Trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 8 năm 2023, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực trọng điểm đạt nhiều.
Kết quả tích cực, nhiều chuyên án lớn, nhiều vụ việc phức tạp được điều tra khám phá nhanh chóng.
Tạo dư luận tốt trong nhân dân, nhất là đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm tín dụng đen, tội phạm có tổ chức, có yếu tố nước ngoài.
Trong tháng, lực lượng công an điều tra khám phá gần 3.450 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 6.800 đối tượng, triệt phá 8 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý gần 370 vụ.
Bắt khoảng 1.740 đối tượng cơ bạc, tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham.
Nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Kết quả thực hiện đề án 06 CP, cung cấp dịch vụ công trực tuyến được đẩy mạnh, tỷ lệ tiếp nhận hồ.
Sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 90,91%. Các chương trình kế hoạch đề án.
Dự án trọng điểm, công tác triển khai, thi hành pháp luật, nhất là các dự án luật vừa được.
Quốc hội thông qua được chú trọng, công tác xây dựng lực lượng được thúc đẩy, triển khai quyết liệt.
Đặc biệt là đề án số 19 của Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong.
Của công an đơn vị địa phương tinh gọn mạnh. Tổ chức thành công đại hội thành lập Hội cựu công.
An Nhân dân Việt Nam. Dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, các đại biểu đã tham luận làm sâu sắc hơn.
Tình hình, kết quả các mặt công tác công an tháng 8 năm 2023 như công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đấu tranh với tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, công tác quản lý, phòng ngừa, đấu tranh.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, báo cáo kết quả triển khai đề án số 19 của Đảng.
Ủy Công an Trung ương một số giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý sức khỏe cán bộ chiến.
Sĩ Công an Nhân dân. Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an nhấn mạnh, tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm 2023 diễn biến phức tạp. Do đó, Công an.
Các đơn vị địa phương cần tiếp tục rà soát những hành vi, phương thức, thủ đoạn của tội phạm để.
Chủ động đề xuất những giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm, tiếp tục thực hiện các giải pháp.
Lộ trình nâng cao tỷ lệ, chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến của ngành công an.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh các nhiệm vụ công tác trọng tâm trong tháng 9.
Năm 2023, yêu cầu công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả.
Tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị.
Văn hóa xã hội quan trọng của đất nước. Trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự kỷ niệm 78 năm Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trong triển khai bảo đảm an ninh, an toàn.
Đoàn các nguyên thủ quốc gia thăm và làm việc tại Việt Nam, tập trung triển khai các đề án.
Nhiệm vụ mà Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo. Thực hiện hiệu quả.
Các giải pháp kéo giảm tội phạm, tăng cường phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Hình sự đang nổi lên và có xu hướng gia tăng, đặc biệt là hoạt động tín dụng đen, tập trung tổ chức.
Đấu tranh triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tập trung triển khai.
Các biện pháp kéo giảm tai nạn giao thông, thực hiện đấu giá biển số xe ô tô, đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông, phân luồng điều tiết giao thông và bảo đảm an ninh trật tự dịp Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 và triển khai thực hiện tháng 9, tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp ngài Uladzimir Baravikov, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Cùng với đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Belarus và các cháu là con cán bộ Bộ Nội vụ Belarus sang thăm.
Học tập, nghỉ dưỡng tại Việt Nam.
Trong 10 ngày qua, đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Belarus và các cháu là con cán bộ Bộ Nội vụ Belarus.
Đã đi tham quan nhiều địa danh nổi tiếng ở Việt Nam.
Biết thêm nhiều về bề dày lịch sử, văn hóa, con người và ẩm thực của Việt Nam.
Chuyến đi đã giúp đoàn có những kỷ niệm rất đẹp về đất nước Việt Nam.
Và nhận thức sâu sắc về tình cảm của lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Dành cho thân nhân cán bộ chiến sĩ Bộ Nội vụ Belarus.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi được chào đón đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Belarus.
Cùng các cháu là con cán bộ Bộ Nội vụ Belarus sang thăm Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là đoàn đầu tiên triển khai thỏa thuận hợp tác giữa hai bên.
Trong lĩnh vực trao đổi đoàn nghỉ dưỡng.
Bộ trưởng mong muốn thời gian tới sẽ tiếp tục được đón nhiều đoàn trong khuôn khổ hợp tác trao đổi.
Mối quan hệ hợp tác phối hợp giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Belarus.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, đóng góp vào công cuộc phát triển ổn định của hai nước.
Ngài Uladzimir Baraviko, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Con cán bộ Bộ Nội vụ Belarus, khẳng định đây là minh chứng cho sự phát triển mối quan hệ hợp tác.
Hữu nghị của hai nước nói chung và các cơ quan thực thi pháp luật của hai nước nói riêng.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp ông Đặng Bính Cường, Cục trưởng Cục Bảo an Hồng Kông, Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nêu rõ, Cục Bảo an Hồng Kông Trung Quốc là cơ quan phụ trách.
Bảo đảm an ninh xuất nhập cảnh, trại giam, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, phòng chống ma túy.
Có chức năng tương đồng với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an Việt Nam.
Thời gian qua, hai bên hợp tác hiệu quả trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, nhận trở lại công dân.
Hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm kinh tế, ma túy, hình sự, công nghệ cao, mua bán người.
Truy nã, hỗ trợ xác minh thông tin tội phạm, đảm bảo an ninh.
Để thúc đẩy hợp tác thực thi pháp luật ngày càng hiệu quả thiết thực, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị.
Thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn giữa các cơ quan thực thi pháp luật hai bên.
Tăng cường học tập kinh nghiệm, hiểu biết lẫn nhau, tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực tương đồng.
Như phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, quản lý trại giam và giáo dưỡng, an ninh quần chúng.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, Cục trưởng Đặng Bính Cường bày tỏ mong muốn.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hồng Kông, Trung Quốc.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ, chặt chẽ hơn nữa, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Ngay sau buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang và Cục trưởng Cục Bảo an Hồng Kông Trung Quốc Đặng Bính Cường.
Đã chứng kiến lễ ký kết bản ghi nhớ về trao đổi thông tin và hợp tác quản lý xuất nhập cảnh.
Giữa Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Di trú Cục Bảo an Hồng Kông Trung Quốc.
Nhằm tăng cường trao đổi thông tin, xác minh nhân thân, trục xuất người vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh.
Đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực cho cán bộ.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp Trung tướng Arif Mustafa, Phó điều phối truyền thông thông tin và bộ máy của Bộ Điều phối Chính trị Pháp lý và An ninh Indonesia.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Indonesia.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, sâu rộng và hiệu quả.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng Indonesia cũng không ngừng được tăng cường.
Củng cố và phát triển. Hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có trao đổi về chính sách nâng cao trình độ kỹ thuật số quốc gia.
Chia sẻ kinh nghiệm và bài học thực tiễn về phát triển dịch vụ công điện tử.
Nhằm triển khai hiệu quả chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã gợi mở một số phương hướng hợp tác.
Để hai bên nghiên cứu triển khai trong thời gian tới liên quan tới công nghệ chuyển đổi số.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp.
Ngài Arif Mustafa khẳng định, trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục nghiên cứu.
Thúc đẩy mối quan hệ hợp tác, cùng chia sẻ kinh nghiệm trong triển khai có hiệu quả.
Tiến trình xây dựng chính phủ số, chuyển đổi số của mỗi nước.
Qua đó góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai bộ nói riêng, giữa hai nước nói chung.
Kết mùa giải năm 2023 của câu lạc bộ BVF Công an Nhân dân.
Sau 5 tháng tranh tài sôi nổi, quyết liệt tại giải hạng nhất quốc gia.
Và Cúp Quốc gia năm 2023.
Với sự dẫn dắt của huấn luyện viên Mario Jeronimo và trên hết là ý chí quyết tâm.
Tinh thần đồng đội đoàn kết của các cầu thủ câu lạc bộ đã cống hiến cho khán giả.
Nhiều trận đấu hay, đầy kịch tính, hấp dẫn, có tính chuyên môn cao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi lãng hoa chúc mừng câu lạc bộ.
Kết thúc mùa giải 2023, câu lạc bộ bóng đá BVF Công an Nhân dân đã giành được các thành tích ấn tượng.
Đáng ghi nhận, giành vị trí thứ hai trong tổng số 13 đội bóng tại giải hạng nhất quốc gia 2000.
Huy chương đồng tại Cúp Quốc gia 2023 và trở thành đội bóng hạng nhất đầu tiên kể từ năm 2000.
Lọt vào top 4 đội mạnh nhất tại giải đấu này.
Tiền đạo Nguyễn Thanh Nhàn giành danh hiệu vua phá lưới tại giải hạng nhất quốc gia mùa thứ hai liên tiếp với 10 bàn thắng.
Câu lạc bộ bóng đá BVF Công an Nhân dân cũng đóng góp 3 cầu thủ trong thành phần đội tuyển U22 Việt Nam.
Giành huy chương đồng tại SEA Games 32 tổ chức.
Tại Campuchia. Mùa giải 2023 đã khép lại với những dấu ấn đậm nét về tinh thần rèn luyện.
Nỗ lực, đoàn kết, thể thao cao thượng, trung thực của ban huấn luyện và các cầu thủ.
Tinh thần này sẽ tiếp tục được câu lạc bộ BVF Công an Nhân dân phát huy trong mùa giải tới.
Cống hiến hết mình vì màu cờ sắc áo, vì người hâm mộ nước nhà và khẳng định bản sắc thể thao công an nhân dân.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp nhận Nguyễn Thị Thu Phương.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế hay được gọi là công ty AIC.
Là đối tượng liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Đã về nước đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương và các bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án, đối tượng bỏ trốn khác.
Trong các vụ án, vụ việc liên quan đến công ty AIC, trực tiếp hoặc thông qua gia đình, người thân.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài để liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đầu thú, hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đề nghị các bị can bị án đối tượng bỏ trốn khác
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt y án sơ thẩm đối với 8 bị cáo cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tổng cộng 48 năm tù về tội cướp tài sản.
Bị hại trong vụ án này là Lê Hoàng Kiên, chú cùng địa phương.
Theo bản án sơ thẩm thì Nguyễn Thị Nghĩa cho Lê Hoàng Kiên vay tiền và nhiều lần đòi không được.
Nhận lời thuê của Nghĩa, Nguyễn Văn Khang cùng với Lê Trí Thiện, Lê Vĩ Khang, Nguyễn Quốc Khánh, Huỳnh Quốc Toàn và Lê Văn Vẽ.
Đã cùng với Nghĩa và Nguyễn Thị Thúy An là em ruột của Nghĩa mang hung khí hai lần đi đến nhà Kiên đập phá tài sản.
Buộc anh Kiên ký giấy nợ và dùng hung khí đe dọa cướp hai điện thoại di động cùng một sợi dây chuyền.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác toàn bộ kháng cáo của 8 bị cáo.
Tuyên phạt Nguyễn Thị Nghĩa, chủ mưu trong vụ án 8 năm tù giam, Nguyễn Văn Khang, Huỳnh Quốc Toản, Nguyễn Thị Thúy An.
Mỗi bị cáo 7 năm tù, các bị cáo Lê Văn Vẽ, Nguyễn Quốc Khánh, Lê Trí Thiện, mỗi người 5 năm tù giam.
Và bị cáo Lê Vĩ Khang 4 năm tù về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng trả lời câu hỏi.
Của phóng viên về phản.
Ứng của Việt Nam trước việc Đài Loan tập trận bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Đình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nêu rõ việc tổ chức diễn tập bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Đình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam là hành động xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Đối với quần đảo này, đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng.
Và làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông.
Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Đài Loan không tái diễn vi phạm tương tự.